Thông tin đầu tiên đến từ Sơn La, chiều qua ngày 10 tháng 11 năm 2015, tại khu vực tiểu khu 14 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Các lực lượng chức năng Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phối hợp với đồn biên phòng Lóng Sập, Cục Hải quan Điện Biên, Chi cục Hải quan Lóng Sập đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Hạng A Giang, sinh năm 1990, trú tại bản Tà Số, xã Triềng Hắc, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 4.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một số tang vật khác có liên quan.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng đã manh động chống trả quyết liệt, nhưng lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La đã kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Sơn La đang hoàn tất hồ sơ và tiến hành bàn giao đối tượng cùng toàn bộ tang vật cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.